Các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai tiếp tục chi trả nửa lương tháng 1 năm 2018.
Cho công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn KL Texwell Vina, khu công nghiệp Bầu Xéo, huyện Trảng Bom.
Đây là công ty có chủ doanh nghiệp người Hàn Quốc bỏ trốn, để lại khoản nợ lương, bảo hiểm xã hội.
Hàng chục tỷ đồng vào thời điểm Tết Nguyên đán 2018 cận kề.
Theo đó, số tiền mà ngành chức năng tỉnh Đồng Nai chi trả nửa tháng lương còn lại cho 1.900 công nhân.
Từ bán tài sản của công ty này theo quy định của pháp luật.
Việc chi trả được tiến hành từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 9.
Tính đến chiều ngày 16 tháng 9 đã có hơn 1.700 công nhân đến nhận nửa tháng lương còn lại.
Ngành chức năng sẽ tiếp tục chi trả cho hơn 200 công nhân còn lại đến hết ngày 17 tháng 9.
Trong trường hợp công nhân không thể đến nhận lương trong khoảng thời gian trên.
Thì có thể ủy quyền cho người khác nhận thay tại phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Trảng Bom.
Từ ngày 18 tháng 9 đến hết tháng 10 năm 2019.